Theo luật tố tụng hình sự năm 2015, từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 sẽ thực hiện thống nhất việc ghi âm, ghi hình khi hỏi cung bị can trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, ngày 24 tháng 12, Bộ Công an cho biết cơ quan này đã đề xuất lùi thời hạn này lại.
Cục Pháp chế và Cải cách Tư pháp Bộ Công an cho biết, việc triển khai thực hiện trên thực tế cần thời gian và định lượng kinh phí rất lớn.
Bởi hoạt động này liên quan tới yếu tố kỹ thuật và công tác an ninh an toàn.
Đến nay, Bộ Công an đã hoàn thiện đề án về cơ sở vật chất, bộ máy, cán bộ thực hiện việc ghi âm, ghi hình có âm thanh.
Việc hỏi cung bị can theo quy định và được Chính phủ phê duyệt và đã được tổ chức thí điểm việc này tại 5 cơ quan đơn vị.
Nhưng đến ngày 1 tháng 1 năm tới chưa thể triển khai trên toàn quốc.
Việc ghi âm ghi hình sẽ hạn chế được bức cung, nhục hình, oan sai và những sai phạm có thể xảy ra trong quá trình điều tra.
Truy tố xét xử, bảo đảm sự minh bạch quyền công dân con người trong hoạt động tố tụng hình sự.
Để từ đó việc giải quyết vụ án được khách quan, bên cạnh đó sẽ hạn chế được việc phản cung.